Thưa quý vị, kể từ ngày 20 tháng 1 năm 2022 thì đối tượng được vay vốn ưu đãi thực hiện chính sách nhà ở xã hội tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định.
Và thông tin cụ thể sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
thông tin cụ thể sẽ có trong cụm tin chính sách nhà ở xã hội tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định
Kể từ ngày 20 tháng 1 năm 2022, đối tượng được vay vốn ưu đãi thực hiện chính sách nhà ở xã hội tại các tổ chức tín dụng được nhà nước chỉ định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành thông tư 45/2021 TT BGDT quy định về việc xây dựng trường học an toàn, phòng chống tai nạn thương tích trong cơ sở giáo dục mầm non.
Thông tư cũng quy định rõ trách nhiệm của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phòng giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục mầm non và Ủy ban nhân dân các cấp.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư 42/2021 TT BGTVT quy định về công tác điều tiết khống chế đảm bảo an toàn giao thông.
Chống va trôi và hạn chế giao thông đường thủy nội địa.

Bên cạnh đó, thông tư cũng nêu rõ nội dung công tác điều tiết khống chế đảm bảo an toàn giao thông.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Tổ chức tín dụng chỉ được mua trái phiếu doanh nghiệp khi tỷ lệ nợ xấu dưới 3%.
Đây là nội dung thông tư 16/2021 tt nhnn về tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài mua bán trái phiếu doanh nghiệp.
Cụ thể, tổ chức tín dụng đó có tỷ lệ nợ xấu dưới 3% theo kỳ phân loại gần nhất.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước về phân loại tài sản có, mức trích, phương pháp trích lập dự phòng rủi ro.
Và việc sử dụng dự phòng để xử lý rủi ro trong hoạt động đối với tổ chức tín dụng trước thời điểm mua trái phiếu doanh nghiệp.
thông tư này có hiệu lực từ ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi hai